Thưa quý vị, đêm qua và sáng ngày hôm nay, nhiều khu vực tại thành phố Hà Nội đã xảy ra mưa rông lớn.
Mưa to kèm theo gió giật mạnh đã khiến cho nhiều cây cối tại nhiều khu vực bị gãy đổ.
Theo báo cáo nhanh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, chỉ tính riêng trong đêm ngày hôm qua đã có 279 cây xanh bị gãy đổ trên địa bàn thành phố.
Và để khắc phục hậu quả do mưa lớn, đêm qua rất nhiều lực lượng đã được huy động để nhanh chóng xử lý hiện trường.
Và vào đêm ngày hôm qua là một đêm rất vất vả của lực lượng cảnh sát giao thông. Tuyến đường vành đai 3, đêm 20 rạng sáng ngày 21. Cây, cột điện đổ la liệt, chắn ngang giữa đường. Tình trạng cây gãy đổ, bật gốc như thế này diễn ra.
Biến ở nhiều tuyến phố như Hàng Bạc, Nhà Chung, Bà Triệu, Tràng Thi, Quán Sứ, Hoàng Đạo Thúy, Quang Trung, gây ảnh hưởng lớn đến tình hình giao thông. Ngay trong đêm, các lực lượng chức năng đã được huy động đến các điểm nóng để nhanh chóng xử lý, đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt.
Cho đến sáng nay, công tác khắc phục hậu quả do mưa lớn vẫn đang được tiếp tục.
Thành phố và các cơ quan chức năng nên có những cái biện pháp mà cho người đi theo dõi và kiểm tra những cái cây mà có cái số tuổi và số năm nó lớn ấy.
Thì lúc đấy sẽ có những biện pháp để kiểm tra và để giám sát xem là cái số tuổi đấy thì với cái mức độ ảnh hưởng nó như thế nào thì sẽ tránh được những cái hiện trạng như thế này.
Các chuyên gia giao thông khuyến cáo, khi có mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Người dân không nên cố gắng di chuyển, nên tìm các vị trí nhà để tránh trú.
Tuyệt đối không trú mưa dưới gốc cây. Đây là vị trí vô cùng nguy hiểm.
Và ngay trong đêm qua, rất nhiều phương tiện đã bị đè bẹp bởi những cây lớn.
Thì chúng ta lựa chọn con đường nào đó là ít cây to để chúng ta đi.
Có thể xa một chút, chúng ta cố gắng đi con đường đấy để đảm bảo là tránh cái tình trạng có thể cây đổ hoặc là cành cây nó rơi vào chúng ta.
Trong quá trình mưa bão thì đất nó sẽ mềm ra, đấy, đất mềm ra.
Thế thứ hai là cây thì khi đó là gió thổi nó sẽ lung lay.
Chúng ta biết rằng cái lực gió nó thổi vào cây, nó lung lay cây mà cái gốc cây thì lại bị coi như là đất mềm ra.
Cho nên rất là dễ đổ. Trú mưa an toàn nhất vẫn là các cái gọi như các cái hiên của các gia đình.
Để đề phòng tình hình mưa dông còn diễn biến trong thời gian tiếp theo.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân.
Cần lưu ý những công trình giao thông có sử dụng hàng rào tôn, quây chắn dọc đường.
Người tham gia giao thông cần tuân thủ hiệu lệnh của lực lượng chức năng khi di chuyển qua những khu vực nguy hiểm.
Lực lượng chức năng là khuyến cáo người dân và người tham gia giao thông là thứ nhất là thường xuyên cập nhật liên tục.
Các cái trang thông tin như báo, đài để cập nhật tuyến đường đi làm sao cho an toàn, thông suốt.
Không nên đi cố.
Phải nghe theo sự điều tiết của lực lượng chức năng và các nhân viên của công ty cấp thoát nước.
Theo dự báo thì trong chiều tối và đêm nay tại Hà Nội có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý cập nhật tình hình thời tiết và giao thông để tránh những rủi ro không đáng có.